Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự, sau khi nhanh chóng điều tra xác minh vào ngày 18 tháng 11.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đã triệu tập đối tượng Chu Hoàng Tâm.
Trú tại thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 17 tháng 11, Chu Hoàng Tâm điều khiển xe ô tô đi qua chốt kiểm soát dốc xây, thành phố Tam Điệp.
Hướng từ Thanh Hóa đi Hà Nội.
Khi tổ công tác ra tín hiệu hướng dẫn di chuyển vào làn để khai báo y tế theo quy định.
Đối tượng đã không chấp hành và bất ngờ tăng ga, tông thẳng vào đồng chí cảnh sát cơ động công an tỉnh đang làm nhiệm vụ.
Sau đó bỏ chạy. Đồng chí cảnh sát cơ động bị thương đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.